Thời gian qua, các vụ cháy nổ liên quan đến nhà cao tầng, chợ, trung tâm thương mại.
Khu chung cư đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Đối với tỉnh Hậu Giang, bên cạnh những biện pháp quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì tại một số khu dân cư, nhà ở, người dân vẫn còn lơ là, xem nhẹ công tác này.
Do đó, ý thức của người dân trong công tác phòng ngừa giặc lửa vẫn là quan trọng nhất và cần được cải thiện.
Nơi đun nấu để sát vật dễ cháy.
Hàng hóa được để ngay lối đi trên cầu thang.
Đó đi thì cũng còn chất hơi dép chất hơi nhiều, tại đồ mới.

Đây là hai trong số những lý do mà các tiểu thương đưa ra để giải thích cho những hạn chế.
Trong công tác phòng chống cháy nổ tại nhà ở được tận dụng kết hợp sản xuất kinh doanh.
Còn nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh thường nằm trong khu vực đông dân cư, nhà liền kề.
Được thiết kế xây dựng theo kiểu nhà ống, chỉ có lối đi lại ở cửa chính và cũng là cửa thoát nạn.
Việc bố trí bếp đun nấu hàng hóa vật dụng chưa đảm bảo khoảng cách an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Không có lối thoát dự phòng hoặc thoát sang nhà bên cạnh, không có giải pháp ngăn cháy lan.
Chống tụ khói nên công tác tiếp cận chữa cháy cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn khi có sự cố xảy ra.
Đây là hiện trường vụ cháy tại nhà lồng B chợ Long Mỹ vào lúc khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6.
Do xảy ra trong đêm nên khi được phát hiện.
7 kiosk và 3 sạp của bà con tiểu thương đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại ban đầu hơn 900 triệu đồng.
Cháy đó thì tôi thấy ở trên cái cột điện nó sẹt sẹt sẹt.
Trước mấy cây dù á, mấy cây dù nó cháy, cháy xuống đây.
Thì tôi xuống đây cái tôi ôm bình ra tôi xịt thì nó cháy lan ra tuốt này.
Trong thời gian tới thì để xác định rõ là chính xác nguyên nhân của cái vụ cháy.
Thì cần phải chờ cái kết quả của giám định của cơ quan chuyên môn.
Qua khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Đoàn khám nghiệm.
Đã đưa ra cái nhận định ban đầu là khả năng là chập điện.
Dẫn đến cái vụ cháy ở chợ Long Mỹ.
Đủ thứ tiền hết trơn chứ không phải nhiêu nó vốn mình.
Hôm qua mới lấy đồ vô nhóc hết trơn.
Thì có nhiêu đó.
Có ruộng nương gì ở chợ mà.
Cháy nổ đã để lại nỗi đau khôn lường cho người dân.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm 2000.
Tỉnh Hậu Giang xảy ra một vụ cháy.
So với cùng kỳ năm 2020 đã giảm 4 vụ.
Tuy nhiên với thiệt hại khoảng 900 triệu đồng.
Đã tăng hơn 45 triệu đồng.
So với tổng của năm vụ cháy năm hai nghìn.
Sẽ tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Ban hành cái quyết định thành lập cái đoàn kiểm tra.
Đối với các nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Khu dân cư, nhà liền kề trong khu dân cư.
Hướng dẫn các chủ hộ gia đình.
Cho các chủ hộ gia đình cam kết.
Các điều kiện đảm bảo an toàn cháy cháy.
Sau thời gian kiểm tra thì chúng tôi sẽ có cái phúc tra.
Đối với các cái.
Nhà ở mà chúng tôi đã được kiểm tra trước đó.
Và nếu như các cái cơ sở, chủ hộ gia đình.
Không khắc phục những cái kiến nghị của đoàn kiểm tra.
Về công tác phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi sẽ là tham mưu cho lãnh đạo.
Tiến hành xử lý các lỗi vi phạm này.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thường xuyên phối hợp với ngành chức năng các địa phương.
Tuyên truyền sâu rộng đến người dân tiểu thương.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.